Tao nói luôn vào cái bản mặt của mày nhá.
Tao nổ luôn tiếng Việt nhá.
Tao nói mấy cái thằng hàn xẻng ấy.
Bảy cái thằng đấy là bảy thằng bán trà sữa đấy.
Mày làm sao?
Tao nói cho mày biết nhá.
Nước sông không bao giờ phạm nước giếng.
Sao mày lại nói ai đổ tao là bán trà sữa?
Liên quan gì đến nhà mày à?
Đừng có xỉa xói nhau.
Idol của mày ấy.
Chứ không phải là ai dồ của tao nhá.
Tao đăng lên trang cá nhân của tao.
Tức là nhà tao.
Thế mày vào trang cá nhân của tao.
Tức là mày vào nhà tao.
Mày ăn nói bố láo bố lếu ở đấy à? Hả?
Này thôi đừng, mày đừng có nói nữa.
Mày nói mệt quá cơ.
Mày đuổi lý mày không cãi được gì.
Mày vào đây.
Thế anh Hùng bàn phím có thích đánh nhau không? Ui.
Tao lại sợ mày quá chứ.
Khéo mày còn tè ra quần.
Này nhá, chỉ sợ đằng ấy không dám đánh nhau thôi.
Vào đây. Mày vào đây. Mày vào.
Mày vào đây.
Mày vào trước đi.
Mày bước sang đây tao chặt chân mày luôn này. Mày.
mày bước xuống đây
Tao đếm 1 đến 3.
mày cùng nhảy vào
Mày cùng nhảy vào.
Tao bảo mày nhảy vào đây.
Mày nhảy vào đây.
Mày nhảy sang chỗ tao đi.
Mày bước một chân sang đây nhá.
Tao lùi lại luôn.